Theo Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, tính đến 18 h ngày hôm nay 29 tháng 7,
Việt Nam ghi nhận thêm 4 ca dương tính với virus SARS-CoV-2, nâng tổng số ca nhiễm dịch trên cả nước lên 450 ca.
Sau đây là thông tin cụ thể về tình hình dịch bệnh ở trong nước mà chúng tôi vừa cập nhật. Mời quý vị cùng theo dõi.
Tính đến 18 h ngày 29 tháng 7, Việt Nam ghi nhận thêm 4 ca dương tính với virus SARS-CoV-2 là các trường hợp ghi nhận tại cộng đồng.
Trong đó, ca bệnh số 447, bệnh nhân nam 23 tuổi, ở Nam Từ Liêm, Hà Nội. Bệnh nhân đi du lịch tại thành phố Đà Nẵng từ ngày 12 đến ngày 15 tháng 7 năm 2000.
Ca bệnh 448, bệnh nhân nữ 21 tuổi ở Đắk Lắk, bệnh nhân thực tập tại Bệnh viện Đà Nẵng từ ngày 22 tháng 6 đến ngày 17 tháng 7 năm 2020.
Ca bệnh số 449, bệnh nhân nam, 57 tuổi, quốc tịch Mỹ, sống ở Đà Nẵng.
Ca bệnh 450, bệnh nhân nữ 46 tuổi, là người chăm sóc cho bệnh nhân 449.
Như vậy, số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam tính đến 18 h ngày 29 tháng 7 là 450 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 16.248 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 375 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 12.996 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú 3.352 người.